Trong báo cáo vừa được Ngân hàng Nhà nước trình Quốc hội và các đại biểu Quốc hội.
Các lĩnh vực rủi ro bất động sản và chứng khoán đều tăng so với cuối năm ngoái.
Đặc biệt, tính đến tháng 8, tín dụng bất động sản tăng hơn 14% so với cuối năm 2017.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tính đến ngày 30 tháng 9, tín dụng tăng 9,4% so với cuối năm 2000.
Cơ cấu tín dụng tiếp tục có sự điều chỉnh tích cực.
Trong đó tín dụng tập trung vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh và lĩnh vực ưu tiên.
Đến tháng 8, dư nợ tín dụng đối với lĩnh vực nông nghiệp nông thôn tăng khoảng 6% so với cuối năm 2018.
Chiếm khoảng 24,26% tổng dư nợ đối với nền kinh tế.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa tăng 11,42%, chiếm 18,6.
Lĩnh vực xuất khẩu tăng 13,21%, chiếm 3,15.
Lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ tăng 1,85%, chiếm 2.
Doanh nghiệp ứng dụng công nghệ cao tăng 22,04%, chiếm 0,41%.
Đối với các lĩnh vực rủi ro.
Đến tháng 8, tín dụng đối với bất động sản.
Bao gồm cả mục đích kinh doanh và mục đích sử dụng tăng 14,58% so với cuối năm 2018.
Chiếm 19,14% tổng dư nợ nền kinh tế.